các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
123 chỉ vàng từ phố Hàng Bạc đưa về cơ sở của gia đình để chế tác. Toàn bộ số vàng được chị Tú cất trong túi xách để trong cốp xe máy. Khi đến số 4 Hàm Tử Quan, chị Tú dừng xe ghé vào cửa hàng mua rau, đồng thời lấy túi xách ra treo trên ghi đông xe máy để trả tiền. Do sơ suất, khi đã trả xong tiền, chị Tú phát hiện.
Chiếc túi xách chứa số vàng đã bị mất cắp cùng một điện thoại iPhone 6. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận Hoàn Kiếm đã xác định và ra lệnh bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Nguyễn Duy Minh, 31 tuổi, cùng mẹ đẻ là Nguyễn Thị Bình, 66 tuổi, trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm và Nguyễn Văn Cường, 51 tuổi, cùng trú tại địa chỉ là thủ phạm của vụ trộm cắp. Trong số ba đối tượng này, Minh bị bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản, còn đối tượng Bình và Cường bị tạm giữ về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.